Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, đại diện công an các đơn vị địa phương.
Lực lượng cảnh sát cơ động là một bộ phận cấu thành quan trọng của Công an Nhân dân Việt Nam.
Là một lực lượng vũ trang cách mạng trọng yếu được Đảng, Nhà nước tin tưởng giao nhiệm vụ.
Thực hiện biện pháp vũ trang, bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Với nhiều lần thay đổi mô hình, tổ chức, tên gọi, phiên hiệu khác nhau.
Song, lực lượng cảnh sát cơ động luôn chăm lo xây dựng, phát huy truyền thống đơn vị anh hùng.
Trải qua 50 năm xây dựng, chiến đấu và.
Trưởng thành, được tôi luyện trong khó khăn, gian khổ, kết thành ý chí sắt đá.
Phát huy truyền thống anh hùng của dân tộc, hội tụ trí tuệ, kinh nghiệm và những tiến bộ của thời đại.
Lực lượng cảnh sát cơ động không ngừng lớn mạnh về mọi mặt.
Trong bất cứ hoàn cảnh nào vẫn tận trung với Đảng, tận hiếu với dân.
Với tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Nhiều cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động đã anh dũng hy sinh, bị thương.
Những chiến công và sự công hiến, hy sinh của các thế hệ cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Luôn được Đảng, Nhà nước và nhân dân tôn vinh, tri ân sâu sắc.
Đồng thời qua đó đã tô thắm thêm biểu tượng cao đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Ghi nhận sự hy sinh và những đóng góp to lớn đó.
Đảng, Nhà nước đã trao tặng lực lượng cảnh sát cơ động.
Phần thưởng danh hiệu cao quý và niềm tin yêu sâu sắc. Tại buổi lễ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã trao tặng danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân lần thứ hai cho Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Vì đã có thành tích đặc biệt xuất sắc trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, góp phần to lớn vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Trao huân trường chiến công hạng nhất và hạng nhì tặng một số cá nhân thuộc lực lượng cảnh sát cơ động.
Biểu dương và chúc mừng những thành tích chiến công xuất sắc của các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động.
Trong 50 năm qua, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết cảm thấy vui mừng và tự hào khi đến dự lễ kỷ niệm.
Chúng ta được tạo thêm động lực, truyền cảm hứng khi tận mắt chứng kiến màn trình diễn hùng hậu, rất bài bản, chuyên nghiệp.
Sự trưởng thành, lớn mạnh và đang tiến thẳng lên hiện đại.
Của lực lượng cảnh sát cơ động rất toàn diện cả về con người, phương tiện, phương thức hoạt động trong huấn luyện và chiến đấu.
Chúng ta càng thêm tự hào và tin tưởng, hy vọng vào lực lượng cảnh sát cơ động và lực lượng công an nhân dân Việt Nam anh hùng.
Thủ tướng nhấn mạnh, thời gian tới, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân, trong đó có lực lượng cảnh sát cơ động.
Sẽ ngày càng nhiều hơn, nặng nề và phức tạp hơn.
Lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng cần phải làm tốt hơn nữa để đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ vinh quang mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Lực lượng cảnh sát cơ động phải thực sự tinh nhuệ, có chuyên môn nghiệp vụ giỏi, vũ khí hiện đại, không ngừng đổi mới tư duy, tầm nhìn chiến lược, hành động mạnh mẽ, kỹ chiến thuật khôn khéo.
Huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, của xã hội, người dân để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần bảo vệ độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường hòa bình, an ninh, hợp tác và giữ.

Những chặng đường vinh quang có thời lượng 90 phút, tái hiện những hình ảnh về lực lượng cảnh sát cơ động từ những ngày đầu mới thành lập, trải qua các giai đoạn trưởng thành phát triển cho đến hôm nay.
Chương trình gồm 4 chương chính: chặng đường vẻ vang, những mốc son lịch sử, vì bình yên cuộc sống, quả đấm thép giữa thời bình, mãi một niềm tin theo Đảng.
Bằng ngôn ngữ nghệ thuật và sự hỗ trợ của công nghệ âm thanh ánh sáng hiện đại, đặc biệt là công nghệ trình chiếu mapping 3D.
Hơn 340 nghệ sĩ chiến sĩ ở trong và ngoài lực lượng công an nhân dân đã tái hiện những chặng đường vinh quang, những cống hiến hy sinh của lớp lớp các thế hệ cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động trong 50 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành. Mình thật sự vỡ òa vì từ đầu cho đến cuối trải qua những cái mốc son lịch sử đó thì chúng ta cảm nhận thật đầy đủ sự hy sinh của rất nhiều người, và sự hy sinh đó chính là bởi vì cái mục đích ý nghĩa cao cả là vì bình yên cuộc sống.
Các anh đã cả từ tuổi thanh xuân hy sinh cả tính mạng của mình, xương máu và những người hậu phương vững chắc cũng làm nên những cái chiến công xuất sắc để Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động xứng đáng vinh danh hai lần anh hùng.
Sự tham gia đông đảo của các nghệ sĩ và chiến sĩ cùng với sự cảm nhận sâu sắc từ phía khán giả là điểm nhấn của chương trình.
Hình ảnh chiến sĩ cảnh sát cơ động đã được tái hiện một cách sinh động trên sân khấu qua các tác phẩm như.
Những bước chân tuần tra, sáng tác đăng.
Vinh, Vợ lính sáng tác Lê Minh Sơn, Những ngôi sao chiến thắng âm nhạc Đức Nghĩa, Có Đảng sáng soi sáng tác Tạ Duy Tuấn. Với Vợ lính thì Thủy có rất là nhiều các.

Toàn lực lượng cảnh sát điều tra các cấp phải tiếp tục làm tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ và phòng ngừa xã hội.
Ngăn chặn, giải quyết tốt các điều kiện phát sinh tội phạm, bảo đảm tiến độ chất lượng điều tra xử lý tội phạm.
Nhất là tội phạm ở cơ sở, chủ động tham mưu hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật.
Quy trình, hướng dẫn và tháo gỡ những vướng mắc thực tiễn khi phát sinh.
Các cục nghiệp vụ nêu cao vai trò tư lệnh trong triển khai các chuyên đề công tác trọng tâm.
Xuyên suốt về phòng chống tội phạm, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ.
Khai thác hiệu quả dữ liệu dân cư, dữ liệu nghiệp vụ trong phòng chống tội phạm.
Đồng thời nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế.
Chủ trì hội nghị Ban chỉ đạo về chuyển đổi số Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đơn vị thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm như xây dựng dữ liệu số.
Các nền tảng số, bảo đảm các nguồn lực cho chuyển đổi số, nâng cao hiệu quả chất lượng.
Cung cấp dịch vụ công trực tuyến ngành công an, bảo đảm an ninh, bí mật dữ liệu số.
Đảm bảo xây dựng các quy định pháp luật phục vụ chuyển đổi số.
Thành viên Ban chỉ đạo chuyển đổi số Bộ Công an tiếp tục duy trì quyết tâm chính trị cao.
Phát huy tinh thần trách nhiệm, chỉ đạo quyết liệt.
Các đồng chí cục trưởng, giám đốc công an các tỉnh, thành phố chịu trách nhiệm trước lãnh đạo bộ.
Về tiến độ, chất lượng thực hiện các nhiệm vụ chuyển đổi số năm 2024.
Nhân dịp tham gia đoàn công tác của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ thăm chính thức nước Cộng hòa.
Nhân dân Trung Hoa, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có.
Các buổi thăm, khảo sát, làm việc với một số đơn vị thuộc Bộ Công an Trung Quốc.
Trên cơ sở nhận thức chung giữa lãnh đạo hai đảng, hai nước và hai bộ công an.
Hy vọng Bộ Công an Việt Nam sẽ có nhiều cơ hội giao lưu, trao đổi kinh nghiệm với Bộ Công an Trung Quốc.
Đối với mô hình như công an phường kiểu mẫu, mô hình trung tâm xử lý một vụ án với quy trình khép kín.
Một trạm dừng, phù hợp với điều kiện và pháp luật của Việt Nam.
Dự hội nghị tập huấn lực lượng an ninh nội địa toàn quốc, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu các đại biểu tham gia tập huấn phải chủ động trao đổi những vấn đề còn vướng mắc.
Chia sẻ những tình huống thực tế xảy ra trong công tác đảm bảo an ninh nội địa, từ đó thống nhất nhận thức.
Quan điểm, tư tưởng chỉ đạo cũng như các biện pháp đối sách.
Thứ trưởng Lương Tam Quang lưu ý lực lượng an ninh nội địa cần tập trung các giải pháp bảo đảm vững chắc an ninh.
Tại các địa bàn chiến lược, chủ động phòng ngừa, đấu tranh, ngăn chặn, vô hiệu hóa mọi âm mưu.
Hoạt động của số phản động chống đối, chủ động ra soát các nhiệm vụ tranh chấp.
Khiếu kiện phức tạp để tham mưu cấp ủy chính quyền các cấp giải quyết dứt điểm tại chỗ, không để lan rộng, kéo dài.
Phát biểu tại tọa đàm khoa học Công an Nhân dân khắc ghi lời căn dặn.
Danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Từ lời căn dặn của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có thể khẳng định.
Danh dự của người cán bộ chiến sĩ công an luôn gắn chặt với danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Đặt ra yêu cầu mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân phải xác định rõ và nhận thức đúng đắn về danh dự.
Vững vàng đối mặt với những khó khăn, cám dỗ, âm mưu, thủ đoạn tinh vi của các thế lực thù địch, phản động, các loại tội phạm.
Để luôn biết trân trọng, gìn giữ và phát huy phẩm chất cao quý của người công an cách mạng.
Qua đó góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người cán bộ chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Tuần qua, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã dự hội thảo khoa học cấp quốc gia Chiến thắng Điện Biên Phủ với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Hội thảo tập trung khẳng định, làm sáng tỏ nhiều vấn đề lý luận và thực tiễn về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Trong khuôn khổ chuyến công tác tại Điện Biên, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng đoàn công tác đã đến dâng hương.
Đặt vòng hoa tri ân các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ A1, đền thờ liệt sĩ chiến trường Điện Biên Phủ.
Đến thăm khu di tích hầm Đại tướng Võ Nguyên Giáp tại xã Mường Phăng, huyện Điện Biên.
Trồng cây lưu niệm tại đền thờ liệt sĩ chiến trường Điện Biên Phủ và trong khuôn viên Công an tỉnh Điện Biên.
Kết luận tại hội nghị đánh giá công tác đầu tư mua sắm, bảo đảm trang thiết bị, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Quân trang và kho vận trong Công an Nhân dân khu vực phía Bắc, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Công an các đơn vị địa phương phải đổi mới tư duy, chuyển trạng thái từ hậu cần thụ động sang hậu cần chủ động, đi trước một bước.
Đầu tư mua sắm phải có trọng tâm, trọng điểm, tranh thủ tối đa các nguồn lực, sự ủng hộ của cấp ủy chính quyền địa phương.
Đảm bảo sự đồng bộ trong đầu tư mua sắm trang thiết bị, phương tiện, đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu và thường xuyên đột xuất của công an các đơn vị địa phương.
đầu tư mua sắm phải có trọng tâm trọng điểm tranh thủ tối đa các nguồn lực sự ủng hộ của cấp ủy chính quyền địa phương

những dẻ dặt ban đầu biến mất chỉ còn lại những đôi mắt to tròn và tiếng cười reo ngạc nhiên thích thú
hôm nay đừng nhập vai biết đâu ngày mai các em có thể chiến thắng bệnh tật và trở thành một người lính chữa cháy thực thụ dũng cảm và xả thân
sân bệnh viện trong một chiều tuyệt vời